Công an tp Hồ Chí Minh cũng vừa khởi tố bắt tạm giam thêm 6 bị can liên quan đến vụ sai phạm tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tp Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành.
Như vậy là tính đến thời điểm này thì cơ quan công an đã khởi tố bắt giam tổng cộng 43 bị can về các tội danh môi giới hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Sáu bị can bị khởi tố vào chiều ngày 28 tháng 12 đều trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh cùng các đơn vị vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Liên quan đến vụ việc, ngày 28 tháng 12, Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Công an thành phố Hà Nội, các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an đã khám xét phòng kiểm định xe cơ giới Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Quá trình khám xét thu giữ nhiều tài liệu, hồ sơ, máy móc.